Đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Đã đến thăm, trao tặng quà Tết cho các gia đình chính sách, hộ nghèo, nạn nhân chất độc da cam, công nhân lao động.
Có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn tỉnh Quảng Nam nhân dịp Tết Nguyên đán Canh Tý 2020.
Phát biểu tại buổi lễ trao quà, đồng chí Trương Hòa Bình gửi lời thăm hỏi và chúc Tết đến gia đình chính sách hộ nghèo.
Nạn nhân chất độc da cam, công nhân lao động có hoàn cảnh khó khăn, những tình cảm ấm áp.
Để chuẩn bị đón một cái Tết trọn vẹn đầy tình yêu thương, đầm ấm, sum vầy cùng gia đình.
Đồng chí Trương Hòa Bình đề nghị cấp ủy Đảng, chính quyền, các ban ngành địa phương trong tỉnh Quảng Nam.
Tiếp tục có những hoạt động thiết thực thường xuyên quan tâm chăm lo đời sống vật chất và tinh thần của nhân dân.
Dịp này, đồng chí Trương Hòa Bình trao 400 suất quà tặng gia đình chính sách, hộ nghèo, nạn nhân chất độc da cam.
Công nhân, người lao động có hoàn cảnh khó khăn ở tỉnh Quảng Nam.
Mỗi suất gồm 1 triệu đồng tiền mặt và phần quà trị giá 200.000 đồng.